hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các bị cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Từ lời khai của các bị cáo và các tài liệu chứng cứ có đủ cơ sở kết luận.
Từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Bị cáo Nguyễn Phương Hằng sử dụng các nền tảng mạng xã hội như YouTube, TikTok, Facebook để thực hiện các buổi live stream.
Bị cáo Hằng đã phát ngôn trực tiếp về chuyện bí mật đời tư cá nhân và những nội dung gây ảnh hưởng uy tín danh dự của 10 người.
Gồm nghệ sĩ Hoài Linh, ca sĩ Vi Oanh, bà Đặng Thị Hàn Ni, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Ca sĩ Thủy Tiên cùng chồng là Lê Công Vinh, ông Nguyễn Đức Hiển và các bà Đinh Thị Lan, Lê Thị Giàu, Trương Việt Hà.
Theo chỉ đạo của bị cáo Hà, bị cáo Nhi chuẩn bị sân khấu, thông báo lịch phát sóng.
Đăng tải các bài viết để bị cáo Hằng thực hiện các buổi live stream.
Bị cáo Hà trực tiếp sắp xếp các góc máy quay, sân khấu khi bà Hằng live stream.
Ngoài ra, bà Hằng còn chỉ đạo Hà lập fanpage Hà Ly để thông báo lịch livestream, đăng tải các video theo yêu cầu của bị cáo.
Theo chỉ đạo của bị cáo Hằng, bị.
Tham gia dẫn chương trình, đọc các bình luận trong các buổi livestream.
Bị cáo Đặng Anh Quân là khách mời trong 11 buổi live stream giai đoạn tháng 10 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Trong quá trình live stream, bị cáo Quân có những phát ngôn tương tác qua lại với bà Hằng.
Trong đó có nội dung mang tính chất xúc phạm danh dự, uy tín nhân phẩm của người khác.
Xét thấy hành vi của các bị cáo đã xâm phạm đến quyền và lợi ích cá nhân và tổ chức.
Vì vậy, cấp sơ thẩm đã tuyên phạt các bị cáo phạm vào tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân là đúng pháp luật, không oan sai.
Các bị cáo đã nộp toàn bộ án phí, tiền bồi thường thiệt hại. Đây được coi là tình tiết giảm nhẹ mới.
Tại phiên tòa, các bị cáo tỏ ra ăn năn hối hận về hành vi phạm tội nên xem xét một phần hình phạt cho các bị cáo.
Mặc dù bị cáo Nguyễn Phương Hằng không có kháng cáo, nhưng do bị cáo đã nộp tiền án phí.
Khắc phục hậu quả nên đề nghị xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo là có căn cứ. Từ.
Các phân tích trên, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phương Hằng 2 năm 9 tháng tù, giảm 3 tháng tù so với bản án sơ thẩm.
Bị cáo Đặng Anh Quân 2 năm tù, bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân.
Mỗi bị cáo một năm tù tính từ ngày thi hành án.
Hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo của người liên quan là bà Đặng Thị Hàn Ni và Đinh Thị Lan.
Trước đó, xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam 3 năm tù, ông Đặng Anh Quân, tiến sĩ luật, 2 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của bà Nguyễn Phương Hằng, Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam.
Và Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam, cùng nhận mức án 1 năm 6 tháng tù.
Cả năm bị cáo đều bị tuyên phạm vào tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trong phần nói lời sau cùng, bị cáo Đặng Anh Quân mong hội đồng xét xử.
Xem xét theo nguyện vọng của bị cáo trong đơn kháng cáo.
Bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi mong hội đồng xét xử xem xét vì những việc làm trước đây không cố ý.
Không hại và không làm ảnh hưởng đến ai.
Bị cáo chỉ là người làm công ăn lương để kiếm tiền lo cho gia đình.
Đến nay bị cáo ý thức được việc làm là vi phạm pháp luật.
Xin hội đồng xét xử khoan hồng để bị cáo có thể tại ngoại chăm sóc hai con nhỏ.
Còn bị cáo Lê Thị Thu Hà xin hội đồng xét xử xem lại tội danh.
và giảm nhẹ hình phạt để bị cáo được hưởng án treo.
Ở nhà chăm lo cho con vì bị cáo là mẹ đơn thân.
Bị cáo Huỳnh Công Tân mong hội đồng xét xử xem xét để bị cáo được hưởng án treo.
Theo Tân, anh trai của bị cáo mới mất, hoàn cảnh gia đình đột ngột thay đổi.
Vì thế mong nhận được sự khoan hồng.
Nếu bị cáo được trao cơ hội cho ở ngoài.
Thì những điều bị cáo làm cho cộng đồng sẽ có giá trị hơn nhiều so với việc giam bị cáo trong tù.
Theo vị đại diện Viện Kiểm sát, bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân.
Cùng là nhân viên của Nguyễn Phương Hằng, không đủ điều kiện hưởng án treo theo quy định.
Vì chỉ có một tình tiết giảm nhẹ.
Tuy nhiên, các bị cáo này lại có đến hai tình tiết tăng nặng là phạm tội có tổ chức và phạm tội nhiều lần.
Cấp sơ thẩm tuyên 1 năm 6 tháng tù dưới khung hình phạt xét xử là phù hợp.
Vì thế, Viện Kiểm sát cho rằng cần xử lý nghiêm minh để răn đe phòng ngừa chung.
Đối với bị cáo Đặng Anh Quân, Viện Kiểm sát cho rằng những tài liệu chứng cứ có trong hồ sơ vụ án.
Kết luận giám định và lời khai, lời trình bày của bị cáo tại phần xét hỏi.
Có đủ cơ sở để xác định hành vi phạm tội của bị cáo.
Ngoài ra, bị cáo Quân chưa thực sự tỏ rõ sự ăn năn hối cải tại phiên tòa.
Và cũng không có tình tiết giảm nhẹ nào mới.
Tài liệu chứng cứ xác định bị cáo phạm tội theo điều 331 Bộ luật hình sự.
Đồng thời, mức án tòa sơ thẩm tuyên phạt bị cáo 2 năm 6 tháng tù.
Thấp hơn so với bị cáo Nguyễn Phương Hằng là phù hợp.
Do đó, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử bác kháng cáo của bị cáo Quân.
Về việc xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Trước đó tuy không kháng cáo, nhưng bà Nguyễn Phương Hằng vẫn được triệu tập.
Tới phiên tòa với vai trò người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Tại tòa, bị cáo Nguyễn Phương Hằng cho biết hơn 2 năm tù tội.
Có lẽ hôm nay là ngày bị cáo hạnh phúc nhất khi bị cáo đứng trước phiên tòa phúc thẩm.
Mà bản thân bị cáo không chống án.
Trong phần thẩm vấn, bị cáo Nguyễn Phương Hằng cho biết mình là người trưởng thành.
Nên chịu trách nhiệm với những gì mình đã làm.
Cũng theo bị cáo, biết bị cáo Quân qua một kênh YouTube khi nói về Đặng Thị Hàn Ni.
Cùng thời điểm, bị cáo Hằng cũng có mâu thuẫn với bà Hàn Ni.
Nên nghĩ bị cáo Quân cũng là nạn nhân giống mình.
Và thấy bị cáo là người hiểu biết pháp luật nên thường xuyên theo dõi Facebook.
Bà Nguyễn Phương Hằng nói.
Nhưng có một điều mà tôi vô cùng ân hận là tôi không cập nhật luật an ninh mạng.
Vì tôi sống ở nước ngoài nhiều hơn ở Việt Nam.
Đó là sai lầm lớn nhất của tôi.
Nhưng nếu công an thành phố mời tôi lên làm việc, nhắc nhở tôi, nói với tôi về luật an ninh mạng.
Thì tôi sẽ dừng.
Bởi vì tôi đang là một tổng giám đốc, một CEO.
Thì không lý do gì tôi biết luật mà phạm luật.
Cũng theo bị cáo, không có chuyện bàn bạc với bị cáo Quân về nội dung live stream.
Ngoài ra, khi được hỏi Đặng Anh Quân có bao giờ ngăn cản live stream hay không?
Bị cáo Hằng cho biết không ai có thể cản được mình.
Theo hồ sơ vụ án, từ khoảng tháng 3 năm 2021.
Thông qua các tài khoản mạng xã hội.
Nguyễn Phương Hằng đã tổ chức nhiều buổi live stream phát ngôn trực tiếp về chuyện bí mật đời tư.
Và những nội dung gây ảnh hưởng uy tín danh dự của 10 cá nhân.
Gồm Võ Nguyễn Hoài Linh, nghệ sĩ Hoài Linh, Nguyễn Thị Mỹ Oanh, ca sĩ Vy Oanh.
Bà Đặng Thị Hàn Ni, ông Huỳnh Minh Hưng, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Bà Trần Thị Thủy Tiên, ca sĩ Thủy Tiên, cùng chồng là Lê Công Vinh.
Ông Nguyễn Đức Hiển, Phó Tổng biên tập Báo Pháp luật Tp Hcm.
Bà Đinh Thị Lan, bà Lê Thị Giàu, bà Trương Việt Hà.
Quá trình điều tra, Nguyễn Phương Hằng thừa nhận đã phát ngôn xúc phạm các cá nhân trên.
Đối với các cá nhân sử dụng kênh YouTube để chia sẻ thông tin liên quan đến Nguyễn Phương Hằng.
Nhằm mục đích câu like tăng thu nhập, cơ quan điều tra và các đơn vị chức năng liên quan.
Đang xác minh làm rõ để xử lý.
Ba bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân.
Dù không có mâu thuẫn với các cá nhân trên, nhưng do là nhân viên và hưởng lương của Nguyễn Phương Hằng.
Nên liên tục thực hiện hành vi giúp sức tích cực cho Hằng.
Đối với bị cáo Đặng Anh Quân, nhà chức trách xác định người này đã trực tiếp tham gia nhiều buổi live stream cùng Nguyễn Phương Hằng.
Trong các buổi live stream này, Đặng Anh Quân đã phát ngôn bình luận cùng tương tác với Nguyễn Phương Hằng.
Về những nội dung xúc phạm nghiêm trọng danh dự, uy tín, nhân phẩm của nhiều cá nhân.
Ngoài ra, trong buổi live stream ngày 24 tháng 12 năm 2021.
Ông Quân đã phát ngôn có nội dung đưa thông tin xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín danh dự và nhân phẩm của ông Võ Nguyễn Hoài Linh.
Trước đó ngày 1 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân do bị cáo Đặng Thị Hàn Ni.
Sinh năm 1977, cựu luật sư nhà báo và bị cáo Trần Văn Sĩ, sinh năm 1957, cựu luật sư thực hiện.
Tòa triệu tập bị án là bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam tỉnh Bình Dương đang thụ án 3 năm tù.
Cùng đại diện Quỹ từ thiện Hằng Hữu tới tòa với tư cách người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Tuy nhiên, cả hai có đơn xin vắng mặt.
Qua quá trình xét xử, hội đồng xét xử nhận định hành vi của hai bị cáo đã xâm phạm tới bí mật cá nhân, bí mật đời tư, vi phạm luật an ninh mạng.
Từ đó, tòa tuyên phạt bị cáo Hàn Ni 18 tháng tù và Trần Văn Sĩ 24 tháng tù.
Bị cáo Trần Văn Sĩ bị áp dụng một tình tiết tăng nặng là phạm tội nhiều lần và được áp dụng nhiều tình tiết giảm nhẹ như thành khẩn khai báo, có nhiều đóng góp cho xã hội.
Bị cáo Đặng Thị Hàn Ni không thừa nhận hành vi phạm tội trong quá trình điều tra, nhưng qua quá trình xét hỏi đã nhận thức được sai phạm.
Quá trình công tác có được tặng nhiều giấy khen.
Từ những phân tích trên, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Văn Sĩ mức án 2 năm đến 2 năm 6 tháng tù và Đặng Thị Hàn Ni từ 1 năm 6 tháng đến 2 năm tù.
Nói lời sau cùng tại tòa, bị cáo Đặng Thị Hàn Ni trình bày.
Thời gian qua đã chịu rất nhiều mất mát, sở dĩ mình có những phát ngôn liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng là do bà Hằng đã có những lời lẽ xúc phạm mình trước đó.
Bà Hàn Ni mong muốn hội đồng xét xử xem xét toàn bộ sự việc cùng với hoàn cảnh của bị cáo để đưa ra bản án thích đáng.
Còn ông Trần Văn Sĩ cho biết, sau gần nửa thế kỷ lao động công hiến, thời gian tạm giam một năm qua đối với mình là quá kinh khủng.
Bị cáo mong hội đồng xét xử xem xét các đề nghị của luật sư để có sự chiếu cố đến hoàn cảnh đã lớn tuổi và bệnh tật.
Hội đồng xét xử cho biết Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ đã lợi dụng các quyền tự do dân chủ, thực hiện nhiều buổi livestream trên không gian mạng, phát ngôn có nội dung bịa đặt, biết rõ thông tin không đúng sự thật hoặc thông tin chưa được kiểm chứng, xúc phạm nghiêm trọng uy tín danh dự cá nhân, đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của bà Nguyễn Phương Hằng, giám đốc công ty cổ phần Đại Nam và ông Huỳnh Uy Dũng, chồng của bà Hằng, trái quy định của pháp luật.
Hành vi của các bị cáo gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội nên cần có hình phạt nghiêm để gian đe. Cáo trạng Viện Kiểm sát truy tố các bị cáo là đúng người đúng tội, không oan sai, hội đồng xét xử đánh giá.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử đã ghi nhận những tình tiết giảm nhẹ cho các bị cáo như phạm tội lần đầu, thành khẩn khai báo, có nhiều đóng góp, thành tích tốt.
Các luật sư bào chữa cho cả hai bị cáo đều đề nghị hội đồng xét xử tuyên mức án bằng thời gian tạm giam. Hai bị cáo bị tạm giam từ ngày 24 tháng 2 năm 2000.
Trong khi đó, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng trong vụ án này, các bị cáo luôn lấy nguyên nhân xuất phát từ bà Phương Hằng để dẫn đến thực hiện hành vi phạm tội là không đúng.
Các bị cáo không được đáp trả lại bà Phương Hằng bằng cách phát ngôn, đưa thông tin sai xúc phạm uy tín danh dự của vợ chồng bà và công ty Đại Nam.
Thay vào đó, các bị cáo có thể thực hiện quyền khiếu nại tố cáo để giải quyết.
Theo cáo trạng, xuất phát từ mâu thuẫn trong các buổi livestream của bà Nguyễn Phương Hằng, sinh năm 1971, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam tỉnh Bình Dương.
Hai bị cáo đã lợi dụng tư cách nhà báo, luật sư để thu thập thông tin, biên tập nội dung, ghi hình, lợi dụng môi trường không gian mạng để đăng phát nhiều video có thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình, đời sống riêng tư của bà Hằng trái quy định của pháp luật.
Thông tin có nội dung bịa đặt sai sự thật, gây hoang mang trong nhân dân, xúc phạm danh dự uy tín nhân phẩm của cá nhân bà Hằng cùng chồng là ông Huỳnh Uy Dũng, sinh năm 1961.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đại Nam tỉnh Bình Dương, xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của Công ty Cổ phần Đại Nam và Quỹ từ thiện Hằng Hữu đều do bà Hằng làm giám đốc.
Từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022, bị cáo Đặng Thị Hàn Ni sử dụng tài khoản YouTube và Facebook tên nhà báo Hàn Ni và bị cáo Trần Văn Sĩ sử dụng tài khoản YouTube tên LS Trần Văn Sĩ.
Đặc biệt trong vụ án này, người liên quan là vợ chồng bà Nguyễn Phương Hằng và công ty cổ phần Đại Nam được nhiều người biết đến.